Được chuyển sang sắc màu thế giới đáng chú ý. Trong bối cảnh kinh tế toàn cầu vẫn còn nhiều khó khăn.
Sau tác động của dịch Covid-19, lạm phát, chi phí sinh hoạt tăng cao.
Ảnh hưởng đáng kể đến khả năng chi tiêu của người tiêu dùng nhiều nước châu Á.
Từ Hàn Quốc, Singapore cho đến Indonesia, nhiều nước trong khu vực đã triển khai một số biện pháp hỗ trợ.
Để người dân có thể an tâm chi tiêu mua sắm Tết.
Để hỗ trợ người dân đón Tết, Bộ Tài chính Hàn Quốc cho biết sẽ chi 30 tỷ won.
Tương đương với 24 triệu đô la Mỹ, cùng với các doanh nghiệp bán lẻ có biện pháp.
Để bình ổn giá các loại thực phẩm chính.
Ngoài ra, giới chức Hàn Quốc dự kiến sẽ giảm giá điện khí đốt để hỗ trợ các gia đình thu nhập thấp.
Trang trải chi phí sửa ấm, phí cầu đường cao tốc và nơi đậu xe công cộng.
Cũng sẽ được miễn phí trong thời gian nghỉ lễ.
Còn tại Singapore, mỗi hộ gia đình đều có thể đăng ký nhận phiếu giảm giá mua hàng.
Trị giá 300 SGD trong dịp Tết này.
Đây là nỗ lực của chính phủ Singapore nhằm hỗ trợ người dân trong thời kỳ bão giá.
Bên cạnh rất nhiều chương trình khuyến mãi của doanh nghiệp với mục tiêu là kích cầu tiêu dùng.
Chính phủ Indonesia đã tạo điều kiện mở thêm chợ và không gian mua sắm cho người dân trong dịp nghỉ lễ.
Giới doanh nghiệp Indonesia kỳ vọng rằng dịp Tết Nguyên đán này sẽ phần nào thúc đẩy được đà tăng trưởng tiêu dùng.